Ngày 6 tháng 10, Đại học Thái Nguyên phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Thái Nguyên.
Đã tổ chức ngày hội khởi nghiệp đổi mới sáng tạo tỉnh Thái Nguyên năm hai nghìn hai mươi.
Nhằm thúc đẩy khởi nghiệp, phát triển kinh tế, giải quyết việc làm trên địa bàn.
Ngày hội khởi nghiệp đổi mới sáng tạo tỉnh Thái Nguyên năm nay diễn ra với nhiều hoạt động ý nghĩa.
Như hội thảo khởi nghiệp sáng tạo, chung kết cuộc thi khởi nghiệp đổi mới sáng tạo.
Trưng bày sản phẩm của các ý tưởng dự án.
Đây là dịp để những người tham gia trao đổi, thảo luận, học hỏi.
Làm sáng tỏ nhiều chủ đề về khởi nghiệp và đổi mới sáng tạo.
Kết thúc ngày hội, ý tưởng sản xuất kem bôi nhiệt miệng từ dược liệu cây bắc lừ.
Của nhóm tác giả đến từ trường Đại học Y Dược Đại học Thái Nguyên.
Đã xuất sắc giành giải nhất cuộc thi.